Ủy ban Nhân dân huyện đảo Hoàng Sa, thành phố Đà Nẵng đã tổ chức gặp mặt các nhân chứng là những công dân Việt Nam đã từng sống và làm việc tại quần đảo Hoàng Sa.
Tại buổi gặp mặt, đại diện chính quyền huyện đảo Hoàng Sa khẳng định, trước sau như một, quần đảo Hoàng Sa là huyện đảo của thành phố Đà Nẵng, thuộc chủ quyền của Việt Nam, đang bị Trung Quốc cưỡng chiếm trái phép bằng vũ lực từ năm 1900.
Thời gian qua, thành phố Đà Nẵng đã tổ chức sưu tầm, tiếp nhận nhiều tư liệu, hiện vật có giá trị lịch sử và pháp lý đối với quần đảo Hoàng Sa.
Toàn bộ kho thông tin, tư liệu, hình ảnh về quá trình khai phá, xác lập và bảo vệ chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa sẽ được triển lãm tại nhà trưng bày Hoàng Sa ở Đà Nẵng từ tháng 9 năm 2000.
Tại buổi gặp mặt, Tiến sĩ Trần Đức Anh Sơn, Viện Nghiên cứu Phát triển Kinh tế Xã hội Đà Nẵng đã trao tặng Ủy ban Nhân dân huyện Hoàng Sa một tư liệu quý chứng minh Hoàng Sa là của Việt Nam, đó là tập bản đồ Trung Quốc do nhà xuất bản Verlag von Dietrich Riemer xuất bản tại Đức năm 1800.